Biến chủng Omicron lây lan nhanh, nhưng đa số người nhiễm không có triệu chứng hoặc diễn biến nhẹ.
Hiện chúng ta không thể và cũng không cần ngăn cản triệt để sự lây lan của biến chủng này.
Từ đó làm ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn cần hạn chế sự lây lan và chấp nhận số ca nhiễm ở mức độ nhất định.
Để không khiến dịch bùng phát quá mạnh.
Nhiều người nhiễm nCoV có thể dẫn tới quá tải hệ thống y tế, số người chuyển nặng và tử vong cũng sẽ tăng lên.
do đó ông cho rằng việt nam vẫn chưa thể thả lỏng
Việt Nam vẫn chưa thể thả lỏng trước tình hình hiện nay và phải kiểm soát ở mức độ nhất định.
Tuy nhiên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Thành phố Hồ Chí Minh lại nhận định chúng ta đã tiêm đủ vaccine, vì quan trọng trong giai đoạn hiện nay.
Là đánh giá tỷ lệ người dân trong nước nhiễm biến chủng Omicron chiếm bao nhiêu phần trăm.
Để làm căn cứ bãi bỏ dần các quy định.
Ông nêu thực tế ở một số nước tiên tiến đã bỏ các quy định phòng chống dịch và không làm gì hết.
Khi đánh giá tỷ lệ lây nhiễm Omicron khoảng 90.
Quan điểm của những nước này là chủng Omicron rất nhẹ, có thể để miễn dịch cộng đồng tự nhiên.
Vì thế Việt Nam cũng cần xác định tỷ lệ này trên cả nước và khi chứng minh nhiễm biến chủng Omicron nhẹ.
Nên để miễn dịch tự nhiên.
Ông Khanh nhấn mạnh, đã đến lúc xem việc nhiễm biến chủng Omicron như cúm mùa.
Chỉ nên tập trung vào việc bảo vệ nhóm người có nguy cơ cao như tiêm chủng đầy đủ.
Và chuẩn bị sẵn thuốc đặc trị covid mười chín.
Như vậy theo các chuyên gia.
Ca mắc mới sẽ tiếp tục tăng cao trên cả nước do sự hoành hành của biến chủng Omicron.
Thế nhưng Việt Nam không thể vì ngăn cản Omicron lây lan mà phong tỏa nghiêm ngặt toàn quốc.
Chúng ta vẫn cần phải thích ứng an toàn với bệnh, đặc biệt là mục tiêu sống chung với Covid-19 lên hàng đầu.
Những công tác quan trọng như bảo vệ nhóm người nguy cơ cao, tiêm chủng và chuẩn bị cơ sở hạ tầng y tế.
Để điều trị bệnh nhân chuyển nặng cũng cần phải tập trung đẩy mạnh.
Đặt y tế Việt Nam trong trạng thái sẵn sàng ứng phó, kiểm soát chặt dịch bệnh COVID-19.
Hà Nội hiện đang là thành phố có số ca nhiễm COVID-19 cao nhất trên cả nước.
Bỏ xa nhiều tỉnh thành khác với hơn 15.000 ca được ghi nhận, trong đó gần 99% là điều trị tại nhà.
Sự bùng nổ F này đã dẫn tới tình trạng quá tải các trạm y tế phường trên địa bàn thủ đô.
Không những thế, trong quá trình vận hành, làm việc, nhiều nhân viên y tế đã mắc COVID-19.
Thậm chí cả trạm y tế là F, khiến trạm phải vừa cách ly vừa chống dịch vô cùng vất vả.
Trao đổi về tình trạng này, một lãnh đạo ngành y tế quận Thanh Xuân thông tin.
Thời gian vừa qua, dịch bệnh tại Hà Nội lây lan mạnh khiến cho nhiều nhân viên y tế cơ sở.
Trên địa bàn cũng không tránh khỏi việc trở thành F.
Vị lãnh đạo này cho hay, lực lượng y tế của chúng tôi có nhiều người trở thành F.
Thậm chí có tình trạng cả trạm y tế là F dẫn đến việc thiếu nhân lực.
Với việc F tăng nóng khiến khối lượng công việc của y tế cơ sở là rất lớn.
Nhiều nhân viên y tế mắc Covid nhẹ, tình nguyện bám trụ lại trạm y tế để tiếp tục chống dịch.
Bên cạnh đó, quận Thanh Xuân cũng phải huy động thêm nhân lực từ địa phương.
Sinh viên trường y để hỗ trợ, nếu không, khó có thể đảm bảo yêu cầu công việc hiện tại.
Tại quận Nam Từ Liêm, một trong những quận có số bệnh nhân Covid-19 được ghi nhận cao nhất Hà Nội.
Thời gian vừa qua F trên địa bàn quận tăng nhanh.
Đáng chú ý có một số lượng không nhỏ lực lượng y tế.
Trong đó có lực lượng điều trị F tại nhà cũng mắc covid mười chín.
Do đó khó khăn lại càng chồng chất với lực lượng y tế cơ sở.
Quận Nam Từ Liêm đề xuất thành phố chỉ đạo các cơ sở y tế tư nhân.
Tiếp tục tích cực hỗ trợ công tác chống dịch ở địa phương.
Mới đây, trong cuộc họp về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô.
Nhiều đơn vị đã phản ánh về tình trạng quá tải, thiếu nhân lực hỗ trợ y tế ở cấp xã phường hiện nay.
Đối với tình trạng quá tải nêu trên, Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho rằng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện cần chủ động làm việc với các bệnh viện trên địa bàn.
Theo nội dung thành phố đã chỉ đạo.
Dựa vào đó, Sở Y tế sẽ điều tiết lại, đảm bảo bệnh nhân được điều trị kịp thời.
Giám đốc Sở Y tế lưu ý, sự đánh giá của người dân là rất quan trọng.
Người dân có thể tự làm test nhanh khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp, thực hiện online.
Để xác nhận tình trạng F0 hay F0 hết thời gian cách ly. Cùng với đó.
Các xã phường cần sử dụng tốt phần mềm quản lý F, ứng dụng công nghệ thông tin.
Huy động thêm các lực lượng thanh niên, phụ nữ hỗ trợ.
Về vấn đề này, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Vai trò của lãnh đạo các quận huyện xã phường cần phải vào cuộc sáng tạo.
Linh hoạt, hiệu quả nhất, tùy theo thực tiễn mỗi địa phương.
Theo đồng chí Chử Xuân Dũng, thực tế cho thấy có nơi lúng túng, có nơi vẫn làm tốt.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh thêm về vai trò quan trọng của phương châm.
Bốn tại chỗ, chủ động điều tiết từ phường này sang phường khác, xã này sang xã khác.
Chuyển sang diễn biến dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo đánh giá cấp độ dịch COVID-19 của Sở Y tế tp hcm trong tuần vừa qua.
Phường xã trên địa bàn thành phố đã chuyển thành vùng cam, tức là cấp độ 3, nguy cơ cao.
Các lãnh đạo quận lý giải sự cam hóa này ra sao?
Và thành phố Hồ Chí Minh đã có cách giải quyết nào hay chưa?
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Trả lời cho lý do tình trạng nhiều phường xã bị cam hóa.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 10 Bùi Thế Hải và trưởng phòng y tế quận 11.
Bác sĩ Vương Anh Tài đều cho biết, nguyên nhân các phường trên địa bàn quận trở thành vùng cam.
Do ca nhiễm tăng và tỷ lệ tiêm vaccine không đạt.
Riêng tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín, ông Hải và bác sĩ Tài phân trần dữ liệu tiêm vaccine.
Mà hai quận đưa lên hệ thống tiêm chủng quốc gia thường bị trả về.
Dẫn đến tỷ lệ tiêm chủng trên hệ thống thấp hơn con số đã tiêm thực tế.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận 10 cũng cho hay vẫn còn lấn cấn về việc tính tỷ lệ tiêm.
Trên tổng số dân hay tính theo độ tuổi.
Còn quận 11 đã liên hệ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật HCDC để đề nghị hướng dẫn.
Và cho phép quận nhập lại những trường hợp chưa được đưa vào dữ liệu tiêm chủng quốc gia.
Về cách tính số ca mắc mới, theo bác sĩ Tài.
HCDC tính luôn số ca đi xét nghiệm ở các bệnh viện khác.
Do các bệnh viện báo về HCDC cộng với số ca quận huyện báo lên.
Nhưng hiện HCDC cũng chưa cập nhật số liệu quận báo lên.
Quy định mới là địa phương test lại một trường hợp người dân báo dương tính.
Thì xem như ca dương tính.
Nên khi người dân phường nào đó đi xét nghiệm PCR ở bệnh viện nhiều.
Thì phường đó có số ca cao, còn các phường khác thì không cao.
Dù số ca mắc giữa các phường là gần như tăng ngang nhau.
Về vấn đề dữ liệu tiêm chủng.
Phó Giám đốc Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm Võ Thị Trung Trinh cho biết.
Hiện số liệu đánh giá cấp độ dịch và số liệu tiêm chủng của tp hcm.
Đang dùng chung dữ liệu của Bộ Y tế.
Nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ tiêm chủng ở các phường không đúng thực tế.
Vì phần mềm của Bộ Y tế tính theo tài khoản của địa điểm tiêm.
Ví dụ, một người dân ở quận 10, địa chỉ nhà ở phường 9.
Nhưng qua phường 8 tiêm thì trên hệ thống tính vào tỷ lệ tiêm chủng của phường 8.
Trong khi đó, việc tiêm chủng hiện nay khá dễ dàng.
Người dân có thể đến các điểm tiêm khác nhau để tiêm.
Chứ không nhất thiết phải tiêm tại nơi cư trú.
Bà Trinh dẫn chứng, tổng người tiêm thì không sai.
Nhưng khi chia nhỏ ra từng quận, phường thì phường này thì dư, phường kia thì thiếu.
Nên dẫn đến tình huống có nơi tỷ lệ tiêm chủng cao hơn 100.
Trước phản ánh của nhiều địa phương về trục trặc này.
Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế đã có văn bản đề nghị Bộ Y tế tính tỷ lệ tiêm.
Theo địa chỉ của người dân tiêm, thay vì tính theo tài khoản đơn vị.
Nhập dữ liệu tiêm chủng.
Trước lấn cấn của quận 10 về tính tỷ lệ tiêm theo tổng dân số hai độ tuổi.
Bà Trinh cho biết hiện tỷ lệ tiêm chủng vẫn tính theo độ tuổi.
Chứ chưa tính theo tổng số dân.
Như vậy, tình trạng cam hóa của nhiều phường xã trên địa bàn tp hcm.
Ngoài việc số ca mắc tăng còn là do hệ thống dữ liệu tiêm chủng quốc gia chưa đồng nhất.
Và sát với thực tế, dẫn đến hiện tượng các quận đã gửi số liệu đi.
Nhưng không được cập nhật, từ đó đánh giá cấp độ dịch sai lệch.
Trước tình trạng này, thành phố Hồ Chí Minh cần những phương án giải quyết triệt để hơn.
Để tránh những bất cập và lo lắng không đáng về diễn biến dịch bệnh tại địa phương.
Liên quan đến công tác mở cửa lại hoạt động du lịch sau 15 tháng 3.
Mới đây, Bộ Y tế đề nghị nhiều quy định chặt chẽ.
Như người có nguy cơ cao hạn chế đi du lịch.
Khách không ra khỏi nơi lưu trú trong vòng 24 giờ khiến nhiều doanh nghiệp lo lắng.
Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để góp ý kiến về dự thảo phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Đáng chú ý, những hy vọng về sự thông thoáng trong phương án đón khách.
Như khách quốc tế được tham gia du lịch như khách nội, sau khi nhập cảnh được tham gia du lịch ngay.
Mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đang xây dựng không được Bộ Y tế đồng thuận.
Bộ Y tế đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cân nhắc bổ sung.
Sửa đổi một số nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Bộ Y tế muốn đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách và cộng đồng bằng các góp ý sau.
Căn cứ kết quả đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trước khi mở cửa.
Khuyến cáo nhóm người có nguy cơ cao hạn chế đi du lịch.
Thực hiện nghiêm ngặt việc tuân thủ mũi vaccine trước khi nhập cảnh.
Hành khách có kết quả test nhanh âm tính không được rời khỏi nơi lưu trú trong 24 giờ đầu kể từ khi nhập cảnh.
Thậm chí khuyến cáo hành khách không đi ra ngoài trong vòng 72 giờ đầu.
Muốn rời khỏi nơi lưu trú cần phải xét nghiệm âm tính.
Những góp ý này của Bộ Y tế có thể khiến cho những nhà quản lý trong ngành du lịch cùng các doanh nghiệp thất vọng.
Bởi ngay cả khi mở thông thoáng nhất thì vẫn không dễ dàng cho ngành du lịch trong bối cảnh hiện nay.
Sau chính sách visa, việc phải cách ly khi đi du lịch là điều khiến cho hầu hết khách e ngại.
Bên cạnh đó, các đơn vị du lịch cũng bày tỏ lo lắng đến hiện tại tình hình mở cửa như thế nào.
Các nước được miễn visa, lệ phí visa vẫn chưa có thông tin triển khai cụ thể.
Ông Huỳnh Văn Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Ngôi sao biển Sài Gòn.
Băn khoăn trước các góp ý của Bộ Y tế mang tính phân biệt đối xử giữa khách trong nước và khách quốc tế.
Khi đặt ra những hàng rào kỹ thuật về cách ly, xét nghiệm.
Ông Sơn băn khoăn, không hiểu tại sao lại đặt ra quy định này.
Nó kéo lùi chính sách quốc gia đang muốn mở cửa du lịch.
Ông Cao Trí Dũng, Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng nhấn mạnh.
Với những góp ý của Bộ Y tế.
Thì cộng đồng doanh nghiệp tin rằng.
Khách du lịch gần như không quan tâm tới việc đến du lịch Việt Nam.
Chỉ những khách quá cần thiết như đi công vụ, đầu tư, thăm thân, học hành mới phải đến Việt Nam.
Du lịch hàng không sẽ càng khó khăn.
Các khách sạn, khu, điểm du lịch, nhà hàng mở ra không có khách lại phải đóng lại.
Vừa qua, tinh thần chỉ đạo của chính phủ mở cửa du lịch rất mạnh mẽ, quyết liệt.
Nhưng những góp ý của Bộ Y tế, ông Dũng cho rằng.
Tạo ra sự lo lắng và thất vọng cho cộng đồng doanh nghiệp.
Những góp ý của Bộ Y tế mang mục đích giảm thiểu tối đa nguy cơ COVID-19 lây lan tại các điểm du lịch.
Song, theo các công ty, cơ sở du lịch, những điều này lại quá cứng nhắc và ngặt nghèo.
Khó có thể thu hút khách du lịch đến với Việt Nam.
Trước tình hình hai bên đã khó tìm được sự thống nhất.
Liệu ngành du lịch Việt Nam có thể mở cửa đúng thời hạn dự kiến là 15 tháng 3 hay chăng?
Trước thông tin người dân cần phải có giấy xác nhận F mới được mua thuốc điều trị COVID-19.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo cắt giảm ngay thủ tục hành chính rườm rà này.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa có ý kiến về phản ánh của báo chí liên quan đến thủ tục mua thuốc phòng chống COVID-19.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo, hướng dẫn cắt giảm ngay thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc mua thuốc phòng chống covid mười chín.
Thủ tướng lưu ý, Bộ Y tế căn cứ tình hình thực tiễn và tham khảo kinh nghiệm các nước.
Để khẩn trương quyết định việc cấp phép nhập khẩu và sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Bộ Y tế được yêu cầu tăng cường công tác quản lý giá thuốc, xử lý nghiêm các trường hợp đầu cơ.
Buôn lậu thuốc theo quy định, tạo điều kiện thuận lợi, không để nhân dân vất vả với quá nhiều thủ tục.
Trong việc tiếp cận và mua thuốc điều trị COVID-19.
Trước đó, báo chí phản ảnh về thủ tục cứng nhắc khiến người dân vất vả khi phải tự xoay sở mua thuốc điều trị COVID-19.
Cụ thể, từ thời điểm thuốc Monupiravir chính thức lên kệ ở các cửa hàng, dược phẩm, người mua được thuốc này không nhiều.
Lý do là người mua không đáp ứng đủ quy định như phải có giấy xác nhận là F, có đơn thuốc do bác sĩ ký tên.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ cho rằng, bán thuốc kháng virus theo đơn bác sĩ kê là đúng.
Nhưng với Covid-19, quy định này trở nên quá khó khăn, nhiêu khê.
Đến nay vẫn chưa có quy định cụ thể nào bác sĩ được quyền kê đơn này.
còn nếu chờ giấy xác nhận bác sĩ sẽ được quyền kê đơn này
F của địa phương thì đã muộn vì thuốc chỉ dùng trong những ngày đầu mắc covid mười chín.
Do vậy nên cắt giảm thủ tục, nếu không người bệnh rất khó khăn khi tiếp cận thuốc.
Dịch Covid-19 đã khiến nhiều người lao động gặp khó khăn trong việc trang trải cuộc sống.
Nhiều người phải dựa vào các khoản hỗ trợ từ chính sách hỗ trợ cho công đoàn viên.
Người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ra quyết định 4292.
về việc dừng thực hiện chính sách này kể từ ngày 1 tháng 3.
Xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu nguyên do cho quyết định này.
Chính sách hỗ trợ cho công đoàn viên, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Đã được triển khai thực hiện gần 3 tháng qua theo quyết định 3749 của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Nay sẽ ngừng kể từ ngày 1 tháng 3.
Việc tiếp nhận hồ sơ giải quyết chi hỗ trợ cho người lao động bị nhiễm COVID-19 trước ngày 1 tháng 3 năm 2021.
Sẽ được thực hiện chậm nhất đến ngày 31 tháng 3 năm 2021.
Bà Trần Thị Thanh Hà.
Ủy viên Đoàn Chủ tịch, Trưởng ban quan hệ lao động Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Sau hơn 2 tháng triển khai thực hiện, quyết định 3749 đã có hiệu quả nhất định.
Trong việc vừa đảm bảo chi hỗ trợ cho đối tượng đoàn viên.
Người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 trong bối cảnh bình thường mới.
Vừa đảm bảo việc dành nguồn tài chính công đoàn cho việc chăm lo Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Về lý do dừng chi hỗ trợ cho công đoàn viên, bà Trần Thị Thanh Hà thông tin.
Cùng với đó, nghị quyết 128 NQCP của.
Chính phủ đã chuyển phương châm phòng chống dịch từ Zero Covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát rủi ro, hạn chế phong tỏa diện rộng, giảm việc, dừng việc.
Nghỉ việc, giảm thời gian cách ly y tế do covid mười chín.
Do đó, việc chăm lo hỗ trợ đoàn viên, người lao động cũng cần phải thay đổi cho phù hợp.
Mặt khác, tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid mười chín của nước ta đã đạt ở mức cao.
Thuộc nhóm 6 nước cao nhất trên thế giới.
Điều này góp phần làm giảm ca bệnh triệu chứng nặng và số ca tử vong do Covid-19.
Theo nhiều chuyên gia y tế, sau khi đã tiêm phủ vaccine diện rộng trong toàn dân.
Thì nên coi Covid-19 là bệnh lý chuyên khoa, cần xử lý như các bệnh lý chuyên khoa khác.
Bà Hà cho biết, từ những lý do trên, Đoàn Chủ tịch đã quyết định dừng thực hiện nghị quyết 3749 QD TLD.
Từ thời điểm 1 tháng 3 năm 2022, việc chi hỗ trợ cho đoàn viên, người lao động bị nhiễm covid mười chín.
Được giao cho các cấp công đoàn thực hiện cho phù hợp với các quy định của các cấp công đoàn.
Về chi hỗ trợ các trường hợp đoàn viên, người lao động bị ốm đau, mắc bệnh nghề nghiệp.
Dịch bệnh, tai nạn lao động, bệnh hiểm nghèo, hoàn cảnh khó khăn.
Trước đó, chủ trương này cũng đã nhận được sự đồng thuận cao của các liên đoàn lao động tỉnh, thành phố.
Công đoàn ngành, trung ương và tương đương tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tổng liên đoàn.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, giữa sóng thần Covid-19, Hàn Quốc đã tái mở cửa trường học dù ca nhiễm virus corona.
Hàng ngày lên tới 200.000 ca.
Theo tờ The Straits Times, các trường học ở Hàn Quốc đã mở cửa trở lại cho năm học mới.
Dù nước này tiếp tục đối mặt với sự gia tăng các ca mắc mới tồi tệ nhất so với số ca nhiễm virus corona hàng ngày.
Lần đầu tiên vượt mức 200.000 ca.
Các trường học ở Hàn Quốc được phép lựa chọn dạy học trực tuyến.
Song nhiều trường vẫn quyết định mở cửa vào ngày 2 tháng 3.
Bộ trưởng Giáo dục Hàn Quốc Yoo Eun-hae cho biết hiện giờ các trường học đã có đủ kinh nghiệm.
Để tổ chức lớp học an toàn sau 2 năm.
Đương đầu với đại dịch COVID-19. Quan chức này cho biết thêm đã có một hệ thống ứng phó khẩn cấp.
Để giúp họ kiểm soát và ngăn ngừa lây nhiễm.
Các trường học hiện giờ có thể vận hành linh hoạt và ứng phó hiệu quả với các bệnh truyền nhiễm.
Bà Eun Hye cho biết, tuy nhiên, Bộ Giáo dục khuyến cáo học sinh nên tự làm test nhanh tại nhà.
Hai lần một tuần trước khi rời trường.
Hàn Quốc mới đây ghi nhận số ca mắc Covid-19 cao kỷ lục với 219.241 trường hợp.
Phần lớn các ca bị nhiễm biến thể Omicron.
Có khả năng lây truyền cao, song ít làm cho bệnh trở nên nghiêm trọng.
Về phần Nhật Bản, Thủ tướng nước này thảo luận với người đứng đầu các bộ liên quan.
Về việc gia hạn các biện pháp phòng dịch trọng điểm ở ít nhất 15 trong tổng số 31 địa phương.
Khi các biện pháp này hết hạn vào mùng 6 tháng 3 tới.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã thảo luận với người đứng đầu các bộ liên quan.
Về việc gia hạn các biện pháp phòng dịch trọng điểm ở ít nhất 15 trong tổng số 31 địa phương.
Khi các biện pháp này hết hạn vào ngày 6 tháng 3 tới đây.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh Covid-19 vẫn khá căng thẳng, gây áp lực lớn.
Đối với hệ thống y tế cơ sở, chính phủ Nhật Bản sẽ gia hạn áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Thêm 2 tuần tại 15 tỉnh thành phố, trong đó có vùng thủ đô, trong khi 11 địa phương.
Như Fukushima, Niigata, Nagano sẽ dỡ bỏ biện pháp phòng dịch và 5 địa phương tiếp tục nghiên cứu điều chỉnh.
Bộ trưởng Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản Shigeyuki Goto cho biết.
Quyết định trên được xem xét.
Trên cơ sở kiến nghị của các địa phương nơi dịch bệnh vẫn diễn biến khá phức tạp.
Tỷ lệ sử dụng giường bệnh trên 50.
Trưởng nhóm chuyên gia cố vấn chính phủ Nhật Bản Shigeru Omi cho rằng việc triển khai chậm mũi tiêm.
Tăng cường phòng ngừa COVID-19 đã khiến cho tình hình dịch bệnh chậm cải thiện.
Theo quy trình, Thủ tướng Kishida sẽ tham vấn ý kiến của nhóm chuyên gia cố vấn cho chính phủ.
Vào ngày 4 tháng 3 trước khi công bố chính thức.
Chính phủ Nhật Bản cũng đang cân nhắc nâng số lượng người nhập cảnh nước này mỗi ngày.
Từ 5.000 người một ngày lên 7.000 người một ngày.
Kế hoạch điều chỉnh này nhằm đáp ứng kêu gọi từ cộng đồng doanh nghiệp và các cơ sở đào tạo.
Trong nước đang có nhu cầu rất lớn về nguồn cung lao động và du học sinh nước ngoài.
Trong ngày 2 tháng 3, Nhật Bản ghi nhận thêm 72.646 ca mắc mới COVID-19.
Giảm 7.700 ca so với trước đó một tuần.
Trong đó thủ đô Tokyo có 12.693 ca.
Giảm gần 1.900 ca.
Số ca tử vong vì Covid-19 trong cả nước ngày hai tháng 3 là 235 ca.
Trong đó thủ đô Tokyo ghi nhận 31 ca.
Một trong những hậu quả nặng nề nhưng ít được nhắc tới của đại dịch COVID-19 là sức khỏe tâm thần.
Theo báo cáo của WHO, trẻ em gái và phụ nữ chịu ảnh hưởng nặng nề hơn nam giới.
Người trẻ, đặc biệt trong nhóm tuổi từ 20 đến 24, chịu tác động nghiêm trọng hơn người cao tuổi.
Đại dịch Covid-19 đã gây hậu quả nặng nề về sức khỏe tâm thần.
Là nhận định mới được Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra.
Chỉ ra rằng số trường hợp mắc các bệnh về tâm thần như lo âu và trầm cảm.
Đã tăng lên tới hơn 25% trên toàn cầu.
Trong báo cáo khoa học mới, WHO cũng chỉ ra cuộc khủng hoảng do đại dịch COVID-19.
Đã cản trở đáng kể các dịch vụ chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Và đã làm dấy lên lo ngại về tình trạng gia tăng các ca gây nguy hiểm đến tính mạng.
Báo cáo được thực hiện dựa trên tổng hợp nhiều nghiên cứu.
Xác định rằng chỉ riêng trong năm 2020, số ca mắc.
Hội chứng rối loạn trầm cảm trên thế giới tăng 27,5.
Trong năm đầu tiên đại dịch xảy ra, số ca mắc chứng rối loạn lo âu trên toàn cầu tăng 25.
Theo chuyên gia về sức khỏe thần kinh của WHO, Brendan Ray.
Xét về quy mô thì đây là mức tăng rất lớn.
Báo cáo chỉ ra đại dịch đã có tác động đáng kể tới sức khỏe tâm thần và đời sống của người dân.
Những nơi ghi nhận tình trạng gia tăng cao.
Nhất là những nơi ghi nhận tỷ lệ ca mắc mới hàng ngày.
Và tình trạng hạn chế di chuyển ở mức cao.
Trẻ em gái và phụ nữ cũng chịu ảnh hưởng nặng nề hơn nam giới.
Người trẻ, đặc biệt trong nhóm tuổi từ 20 đến 24.
Chịu tác động nghiêm trọng hơn người cao tuổi.
Tình trạng kiệt sức ở nhân viên y tế, sự cô đơn và lo âu.
Khi có kết quả chẩn đoán mắc covid mười chín.
Cũng làm gia tăng nguy cơ xuất hiện các ý nghĩ quyên sinh.
Báo cáo của WHO chỉ ra, người rối loạn tâm thần cũng có nguy cơ cao hơn.
Bị bệnh nặng hoặc tử vong do Covid-19.
Tuy nhiên, cần có thêm các nghiên cứu.
Để có kết luận chắc chắn về vấn đề này.
Bên cạnh đó, báo cáo của WHO cũng nêu rõ.
Các dịch vụ chăm sóc sức khỏe tâm thần ngoại trú.
Đã bị gián đoạn đáng kể trong năm 2020 vì đại dịch bùng phát.
Tình trạng này có thể được giảm thiểu.
Bằng cách chuyển sang hình thức tư vấn trực tuyến.
Tuy nhiên, hình thức này cũng có những hạn chế nhất định.
Làm giảm hiệu quả của các liệu pháp chăm sóc.
Đặc biệt khó tiếp cận với những người không có sẵn kết nối internet.
Hoặc không có nhiều kiến thức về kỹ thuật.
Chuyên gia Gray cho rằng những khó khăn trong việc ứng phó.
Với các thách thức nảy sinh trong thời gian đại dịch.
Chủ yếu là do các dịch vụ chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Chưa được đầu tư đúng đắn trong nhiều thập kỷ.
Thưa quý vị, khi thế giới bước vào kỷ nguyên 4.0.
Sức khỏe tâm thần đã được nhìn nhận đúng đắn hơn.
Song với sự bùng nổ của đại dịch COVID-19.
Các vấn đề tinh thần thường được đặt sang một bên.
Để tập trung cho công tác phòng chống dịch và điều trị bệnh.
Thế nhưng đã đến lúc chúng ta cần quan tâm hơn đến chúng.
Vì chỉ có một sức khỏe tinh thần tốt.
Chúng ta mới có thể kiên cường chống đỡ đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này.
Tới quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.